Để kịp thời chấn chỉnh hoạt động tại các văn phòng đại diện cơ quan báo chí và phóng viên thường trú.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của Bộ thực hiện việc kiểm tra toàn bộ hoạt động của văn phòng đại diện, phóng viên thường trú các cơ quan báo chí.
Những hoạt động nào của văn phòng đại diện của phóng viên thường trú trái với tôn chỉ, mục đích sẽ bị loại bỏ.
Quốc hội đặt mục tiêu tỷ lệ thất nghiệp dưới 4% là nhan đề bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Sáng ngày 24 tháng 10, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 đi vào ngày làm việc thứ hai. Các đoàn đại biểu thảo luận theo tổ về tình hình kinh tế xã hội năm 2017, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Một trong những vấn đề nóng được đại biểu Quốc hội đặc biệt quan tâm là các chỉ tiêu trong lĩnh vực lao động việc làm.
Bởi lẽ với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ, tỷ lệ mất việc đang có xu hướng tăng lên.
Tuy nhiên, trong báo cáo của chính phủ cũng thừa nhận tình trạng thất nghiệp, thiếu việc làm.
nhất là đối với lao động được đào tạo trình độ đại học cao đẳng vẫn còn cao, chất lượng việc làm chưa cao.
Việc tuân thủ pháp luật về bảo hiểm xã hội chưa nghiêm, tình trạng trốn đóng, nợ đọng bảo hiểm xã hội tiếp tục gia tăng.
Bởi vậy, mục tiêu tỷ lệ thất nghiệp ở khu vực thành thị dưới 4% xem ra khó thực hiện.
Còn trên báo Thanh Niên hôm nay thì lại có bài viết Tăng trưởng kinh tế, sợ ông lớn hắt hơi.
Đánh giá cao nỗ lực, sự quyết liệt của chính phủ trong điều hành kinh tế xã hội và chi tiêu ngân sách.
Song không ít ý kiến các đại biểu Quốc hội đề nghị chính phủ phải tăng chất cho tăng trưởng.
Không để tình trạng các ông lớn nước ngoài như Samsung, Formosa hắt hơi là nền kinh tế lại gặp phải vấn đề.
Theo nhiều đại biểu, dù kinh tế tăng trưởng ấn tượng nhưng 90% doanh nghiệp hiện nay của Việt Nam.
Chủ yếu là nhỏ và vừa, đóng góp chưa đầy 6% GDP.
Tăng trưởng xuất khẩu phụ thuộc nhiều vào khu vực FDI.
Riêng Samsung đã góp vào cơ cấu xuất khẩu 50 tỷ đô la Mỹ, đóng góp 25% tổng giá trị xuất khẩu của cả nước.
Điều đó cho thấy năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp trong nước còn rất thấp.
Liên quan đến vấn đề giải quyết tình trạng kẹt xe ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Đang được nhiều bạn đọc quan tâm trên báo Tuổi Trẻ có bài viết Phá thế độc đạo vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Quốc phòng đã có một số thỏa thuận bàn giao đất để triển khai dự án xây dựng cầu vượt thép.
Giải quyết một phần tình trạng kẹt xe ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Đồng thời còn nhiều giải pháp khác như mở thêm đường ra vào sân bay.
Mở thêm cửa ngoài cửa độc nhất là đường Trường Sơn hiện nay.
Tính đến các dự án làm đường trên cao, cáp treo, metro.
Tiếp tục với loạt bài Thị trường hàng xách tay thả nổi đến bao giờ?
Trên báo Lao động có bài viết Bởi chưng xính hàng ngoại.
Chỉ cần vào Google gõ từ khóa hàng xách tay thì kết quả trả về sẽ có hàng nghìn địa chỉ bán hàng công khai.
Quảng cáo đủ các mặt hàng từ thực phẩm, mỹ phẩm tới thời trang.
Miễn là người dùng có nhu cầu thì sẽ có được cung cấp, kể cả với số lượng lớn.
Giá của các sản phẩm thì cũng thượng vàng hạ cám.
Có vật dụng chỉ vài nghìn đồng nhưng cũng có những thứ lên đến hàng chục triệu đồng.
Giá cả của các shop cũng mỗi nơi một phách.
Chênh lệch từ vài trăm nghìn đồng đến cả triệu đồng trên cùng mã sản phẩm.
Một trong những lý do khiến hàng xách tay nhan nhản trên thị trường.
Bởi không ít chủ buôn đã chọn cách trộn hàng.
Pha thêm hàng chất lượng thấp, hàng Trung Quốc vào các lô hàng xách tay từ các nước phát triển.
Dối với trường chuẩn quốc gia là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Bài viết đề cập đến tình trạng nhiều trường tiểu học, trung học cơ sở ở Đà Nẵng.
Đã được công nhận đạt chuẩn quốc gia nhưng lại rơi vào tình trạng không đủ chuẩn.
Vì sĩ số học sinh tăng nhanh.
Trong khi đó không ít trường ở thành phố Hồ Chí Minh đạt chuẩn nhưng lại không vui.
Theo chia sẻ của nhiều hiệu trưởng trường chuẩn quốc gia tại thành phố Hồ Chí Minh, để được công nhận đạt chuẩn.
Chúng tôi phải phấn đấu rất nhiều.
Nhưng đổi lại, chúng tôi không được gì hơn ngoài tấm bằng công nhận trường đạt chuẩn quốc gia.
Mức đầu tư kinh phí của nhà nước vẫn như cũ, y như các trường chưa đạt chuẩn.
Đó là chưa kể việc giảm sĩ số ảnh hưởng không nhỏ đến thu nhập của giáo viên.
Tức là kinh phí rót xuống tính trên đầu học sinh, số học sinh giảm thì kinh phí giảm.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay.